Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có cuộc họp trực tuyến với 30 quận, huyện, thị xã để siết chặt hơn nữa công tác quản lý, kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết với tình hình dịch bệnh như hiện nay, tần suất một ca F0 gây ra khoảng 50 ca lây xuất hiện nhiều, phổ biến, không còn lây lan nhỏ như trước đây.
Và ưu tiên số 1 của thành phố Hà Nội hiện nay đó là tập trung quyết liệt kiểm soát dịch bệnh.
Hiện nay thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp cấp bách. Bên cạnh việc bảo đảm cung ứng hàng hóa, nhu yếu phẩm cho người dân, thì hiện nay các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cũng đang tăng cường kiểm tra, kiểm soát hàng hóa để không xảy ra hiện tượng đầu cơ, găm hàng, tăng giá.
Sau khi có công điện số 15 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, ngay lập tức các đoàn liên ngành đã phối hợp tiến hành kiểm tra tình hình cung ứng hàng hóa cũng như giá cả tại một số chợ truyền thống, siêu thị trên địa bàn.
Hiện nay thì Hà Nội chưa có cái hiện tượng găm hàng giữ giá đối với những cái mặt hàng thiết yếu của người dân khi thực hiện công điện 15 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên thì thành phố Hà Nội vẫn chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường cùng với Sở Công Thương và các cái lực lượng chức năng trên các cái địa bàn để thường xuyên túc trực kiểm tra và nhắc nhở các tiểu thương là thực hiện nghiêm cái quy định phòng chống dịch cũng như là thực hiện nghiêm cái đăng ký cái chương trình bình ổn giá với thành phố Hà Nội.